Tại Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam đã ra mắt dự án nghệ thuật Việt Nam Telling.
Đây là dự án nghệ thuật thuộc chuỗi dự án văn hóa nghệ thuật, di sản, giáo dục, du lịch.
Do Trung tâm UNESCO Bảo tồn và Phát triển Văn hóa Nghệ thuật ISEP Hà Nội triển khai.
Việt Nam Telling sẽ kể những câu chuyện về giá trị di sản tại Huế.
Thông qua nghệ thuật trình chiếu ánh sáng 3D trên sông Hương.
dự án sẽ được triển khai ở huế từ ngày hai mươi bốn đến ngày ba mươi tháng một năm hai nghìn hai mươi
2020, góp phần tạo ra sức sống, sự hấp dẫn mới cho các di sản ở Huế.
Ngoài việc dùng ánh sáng nghệ thuật 3D chiếu xuống dòng sông Hương sâu 40 mét.
Để kể những câu chuyện sáng tạo về nguồn cội.
Còn có các hoạt động bổ trợ như trình diễn thời trang ngay trên sông Hương.
Triển lãm tranh nghệ thuật, tổ chức các show diễn về nghệ thuật mang tính chất đương đại.
Dự án hứa hẹn tạo ra không gian văn hóa đặc sắc và lắng đọng.
Với tình yêu Huế nói riêng và quê hương Việt Nam nói chung.